Là giáo sư, nhà giáo, nhà văn, nhà phê bình văn học Việt Nam, nguyên Bộ trưởng Bộ Giáo dục, viện trưởng đầu tiên của Viện Văn học Việt Nam.
Nhà nghiên cứu Đặng Thai Mai đã dành tâm huyết cả đời vào những công trình có giá trị cho thế hệ sau.
Hôm nay, ngày 25 tháng 9, tròn 36 năm ngày mất của giáo sư, nhà nghiên cứu Đặng Thai Mai.
Mời quý vị cùng Ngày này năm xưa ôn lại về cuộc đời hoạt động đầy vẻ vang của ông.
Mảnh đất Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Nơi đây đã sản sinh ra nhiều thế hệ nhân tài làm rạng danh đất nước.
Trong đó có giáo sư Đặng Thai Mai. Xuất thân từ một gia đình nho học có truyền thống yêu nước.
Cả cuộc đời mình, Đặng Thai Mai đã tham gia đóng góp hết mình cho sự nghiệp khoa học giáo dục và cách mạng của đất nước.
Một người đã lâu năm hoạt động trong công việc giáo dục quốc dân.
Và là người mà quốc dân có thể tin rằng nếu đem việc giáo dục giao cho để gánh vác thì người ấy sẽ làm hết nhiệm vụ.
Đó là lời giới thiệu của Chủ tịch Hồ Chí Minh khi tiến cử giáo sư Đặng Thai Mai giữ chức vụ Bộ trưởng Bộ Giáo dục tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 1 năm 19.
Lời tín nhiệm của người cũng đã khẳng định những đóng góp của giáo sư Đặng Thai Mai.
Trong suốt cuộc đời mình, kể từ những bài viết đăng báo đầu tiên.
Cho tới những công trình lớn. Ông đã để lại cho ngành nghiên cứu khoa học xã hội và nhân văn một di sản quý báu.
Gồm hàng chục công trình, hàng nghìn trang viết có giá trị.
Tiêu biểu nhất là văn học khái luận.
Thông qua công trình này, ông đã có công lớn trong việc truyền bá lý luận văn nghệ Marxist vào Việt Nam.
Ngay trong nửa đầu thế kỷ 20, khi nền học thuật Việt Nam còn rất non trẻ.
Ông tinh thông nền văn hóa phương Đông và phương.

Ông thấu hiểu sự cần thiết của mối tương quan giữa văn hóa dân tộc với văn hóa khu vực và toàn cầu.
Ông còn cho ra đời những công trình đặc sắc như Văn thơ Phan Bội Châu.
Văn thơ cách mạng Việt Nam đầu thế kỷ 20 hay giảng văn Chinh Phụ Ngâm.
Ở lĩnh vực nghiên cứu, ông luôn được người đương thời và hậu thế nhắc đến với lời kính trọng và cảm phục.
Còn trong đời thường, ông rất bình dị, cởi mở và dễ gần.
Mai có rất nhiều nổi bật, rất nhiều tính cách.
Tính cách thứ nhất là tính cách cách mạng, tính cách thứ hai tính cách văn hóa.
Giúp cho các con các cháu học học lửa học mãi.
Phải học thì có người thành người thì phải học.
Thứ hai nữa là chăm sóc là trẻ thơ, cụ già đều hết sức chăm lo.
Làng ở đấy người ta tôn trọng lắm.
Vì đấy là ai cũng kêu là cụ, cụ ơi, cụ ơi, cụ tuổi trẻ.
Nhưng mà người ta vẫn kêu cụ tôn trọng đến mức đó.
Nhà chính trị yêu nước, yêu dân, nhà hoạt động văn hóa đa tài.
Nhà nghiên cứu ngữ văn, lịch sử, xã hội học uyên bác.
Nhà sư phạm mẫu mực, chuyên gia văn hóa.
Tất cả những phẩm chất đó đều có trong con người Đặng Thai Mai.
ông tùy trần ngày hai mươi năm tháng chín năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn
Trong sự tiếc thương của gia đình, bạn bè và biết bao thế hệ học trò người đọc.
Nơi quê nhà Thanh Trương, nhà lưu niệm Đặng Thai Mai được dựng lên, nằm giản dị bên cạnh ngôi nhà thơ ấu.
Trong đó còn lưu giữ những giải thưởng cao quý như huân chương lao động hạng nhì.
Huân chương Hồ Chí Minh do Đảng và Nhà nước trao tặng cho giáo sư Đặng Thai Mai.
một nhà văn hóa đa tài nhà nghiên cứu uyên bác nhà yêu nước nhiệt thành của dân tộc việt nam